Năm sau ngày giải phóng, mặc dù tình hình an ninh chính trị thế giới đang có nhiều những diễn biến hết sức khó lường.
Tác động sâu rộng tới đời sống xã hội và nền kinh tế toàn cầu. Tuy nhiên, Việt Nam vẫn giữ được thế đứng vững chắc.
Môi trường an ninh được giữ vững, trật tự xã hội được đảm bảo, nền chính trị ổn định, văn hóa, giáo dục, y tế có bước phát triển mới.
Đời sống nhân dân cũng từng bước được nâng lên, là điều kiện thuận lợi cho sự phát triển của đất nước.
Thu hút ngày càng nhiều hơn các dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Điều này đã được các chuyên gia, tổ chức quốc tế khẳng định mạnh mẽ. Năm.
2020, đại dịch Covid-19 phủ bóng đen lên nền kinh tế toàn cầu.
Các biện pháp phong tỏa, đóng cửa biên giới, đình trệ du lịch, thương mại khiến cho phần lớn các nước có mức tăng trưởng âm hoặc rơi vào trạng thái khủng hoảng.
Trong bức tranh u ám ấy, Việt Nam là quốc gia hiếm hoi đạt tăng trưởng dương ở mức 2,9%.
Đó là một điều thần kỳ.
Các lĩnh vực nông nghiệp, thủy sản, chế tạo xây dựng và dịch vụ đều đạt tăng trưởng dương.
Đặc biệt, ngành sản xuất đã hỗ trợ nền kinh tế tăng trưởng.
4,0%. Nền kinh tế Việt Nam có cái tiềm năng rất là lớn.
Khi chúng ta có 100 triệu dân và cái sức tiêu thụ của trong nước rất là lớn.
Và yếu tố nữa giúp chúng ta vượt qua giai đoạn Covid đó là cái sự hỗ trợ và những chính sách phù hợp của chính phủ.
Khi đã ổn định được tỷ giá, lãi suất cũng như hỗ trợ doanh nghiệp trong những lúc khó khăn của Covid.
Sức mạnh nội lực đi cùng sự uyển chuyển trong các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Không chỉ đưa nền kinh tế Việt Nam ngoạn mục vượt qua giai đoạn khủng hoảng do đại dịch toàn cầu.
Mà chính những yếu tố đó đã tạo nên những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội trong 48 năm qua.
Đặc biệt qua 37 năm đổi mới.
Việt Nam từ một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới trở thành nước có thu nhập trung bình thấp.
Nếu như trong giai đoạn đầu đổi mới 1986-1990, mức tăng trưởng GDP bình quân hàng năm chỉ đạt 4.
Thì giai đoạn 1991-1995, GDP bình quân đã tăng gấp đôi, đạt 8,2% một năm.
Liên tiếp trong 4 năm 2016 đến 2019, Việt Nam đứng trong top 10.

Là một trong 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất.
Chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu của Việt Nam năm 2022 được xếp thứ 48 trên 132 nền kinh tế.
Đứng thứ hai trong nhóm 36 nền kinh tế thu nhập trung bình thấp.
Chính phủ Việt Nam với tư duy tiến bộ và cởi mở, kiên định với mục tiêu tăng trưởng bền vững.
Kết quả là Việt Nam đã tham gia hàng loạt hiệp định thương mại tự do.
Điều này tạo ra nhiều động lực phát triển mới, góp phần nâng cao khả năng thích ứng của nền kinh tế với thị trường toàn cầu.
Bên cạnh đó, một nền chính trị ổn định được xem là yếu tố quan trọng giúp Việt Nam thu hút các nhà đầu tư quốc tế.
Tạo điều kiện nâng cao hơn nữa vị thế kinh tế trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Kinh tế vĩ mô ổn định, thu nhập bình quân đầu người tăng lên.
Cùng với sự phát triển lấy con người là trung tâm trên các phương diện sức khỏe, giáo dục, an sinh xã hội.
Đã đưa chỉ số phát triển con người HDI của Việt Nam tăng đều và khá ổn định cả về giá trị tuyệt đối cũng như thứ hạng.
Thời gian qua đã.
Dịch đã làm cho nhiều tiến độ tụt hậu lại và ảnh hưởng đến tăng trưởng.
Tuy nhiên, chúng ta thấy rằng Việt Nam cũng đã có những cam kết để tiến độ tốt hơn trong việc thực hiện những lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và chúng tôi thấy rằng Việt Nam đã đạt được những kết quả tốt, phải nói là đặc biệt tốt trong các quyền về kinh tế xã hội.
Đảm bảo sự chủ động tiếp cận của người dân, doanh nghiệp trong các lĩnh vực, hướng tới mục tiêu phục vụ người dân tốt hơn.
Việt Nam đã phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Và đang trong lộ trình hiện thực hóa mục tiêu một quốc gia số ổn định và thịnh vượng, đổi mới căn bản toàn diện hoạt động quản lý, điều hành của chính phủ.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, phương thức sống, làm việc của người dân, phát triển môi trường số an toàn, nhân văn, rộng khắp.
Việt Nam có nhiều vấn đề xã hội mà chuyển đổi số có thể giải quyết như y tế, giáo dục, giao thông vận tải, thương mại, bảo vệ môi trường và nông nghiệp.
Lợi thế là Việt Nam có nguồn nhân lực công nghệ thông tin trẻ.
Tiếp cận công nghệ thông tin cao, chính phủ cũng rất quan tâm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số.
Tôi sẽ chọn ba từ để nói, đó là kinh tế, xã hội và chính phủ.
Việc số hóa cả ba yếu tố này là cực kỳ quan trọng và tôi tin rằng chính phủ Việt Nam đang làm rất tốt trong việc thúc đẩy cả ba trụ cột này.
Chuyển đổi số sẽ mở ra cơ hội lớn cho Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Trong sự biến chuyển không ngừng của tình hình thế giới.
Những thách thức đặt ra cho Việt Nam không hề nhỏ.
Nhưng từ sức sáng tạo, từ kết quả của cả một quá trình nỗ lực phấn đấu liên tục, bền bỉ.
Mà trên hết là sự đoàn kết của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Việt Nam sẽ tiếp tục vững bước trên con đường phát triển để tên gọi Việt Nam và lá cờ đỏ sao vàng tự hào tỏa sáng trên trường quốc tế.